Ngày 13 tháng 11 tại tỉnh Thái Nguyên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Đánh giá chương trình mỗi xã một sản phẩm OCOP giai đoạn 2018-2020 khu vực phía Bắc.
Với sự tham gia của 13 tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc cùng đại diện lãnh đạo các cơ quan liên quan của trung ương và địa phương.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Trần Thanh Nam ghi nhận những kết quả mà các tỉnh phía Bắc đã đạt được.
Và đề nghị trong thời gian tới, khu vực phía Bắc cần tiếp tục quan tâm thúc đẩy phát triển sản phẩm OCOP.
Đồng thời nâng cao chất lượng các sản phẩm OCOP, đẩy mạnh xúc tiến quảng bá thị trường trong nước và quốc tế.
Tôi cũng thấy là có những cái điểm mà nó còn các sản phẩm, các chủ thể chưa chú ý nhiều lắm. Đó là vấn đề là mẫu mã hình thức.
Rồi các cái tiêu chuẩn mà tự công bố.
Rồi là một số cái vấn đề thị trường, nhất là thị trường xuất khẩu.
Thì đó là những cái mà cần phải tiếp tục hoàn thiện bổ sung trong cái thời gian tới.
Khu vực miền Bắc hiện đã có 22 trên 25 tỉnh tổ chức đánh giá, phân hạng sản phẩm OCOP.
Số lượng sản phẩm được đánh giá phân hạng chiếm hơn 55,7% tổng số sản phẩm OCOP của cả nước.
Trong đó có một số tỉnh tiêu biểu như Hà Nội, Quảng Ninh.
Hà Giang, Bắc Cạn.
Chương trình OCOP đã được triển khai và mang lại những kết quả tích cực.
Trở thành khu vực triển khai chương trình OCOP hiệu quả và đồng bộ nhất cả nước.